Người dân huyện ven biển Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định đang rất phấn khởi vì đoàn nghệ thuật tuồng huyện Hoài Nhơn đã chính thức ra mắt và đi vào hoạt động phục vụ nhân dân.
Sau nhiều thăng trầm, bộ môn nghệ thuật đặc sắc này lại tiếp tục được duy trì và phát triển.
Đây là món ăn tinh thần không thể thiếu của người dân làng chài, giúp các ngư dân thư giãn sau những chuyến vươn khơi vất vả nơi đầu sóng.
Trên sân khấu, những con người này sáng nay còn ra đồng cày ruộng, chăn trâu, buổi tối đã hóa thân thành những sơn tướng dũng mãnh, một ông vua quyền lực hay một nàng công chúa kiêu sa.
Những cái trợn mắt, những động tác tay dứt khoát hay động tác chân linh hoạt không thua gì các nghệ nhân tuồng nổi tiếng.
Khán giả đến mỗi lúc một đông, đứng chen chân nhau xem tuồng, những món ăn vặt, nước uống được bày bán, không khí vui như một ngày hội.
Quá chừng quá đỗi mừng đó. Mình mong sao á, bây giờ đây là tiếp tục được đưa cái phong trào nó lan tỏa ra cho khắp khắp vùng hết rồi, từ nhỏ đến lớn rồi biết đưa phong trào lên mà các anh.